Sau quá trình xét xử kéo dài 2 ngày, hôm nay 3 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án với bị cáo Phạm Thị Thiên Hà.
Và các đồng phạm về hành vi giết người, đổ bê tông giấu xác tại Bình Dương.
Đây là vụ án gây chấn động dư luận cả nước xảy ra vào năm 2000.
Với những chứng cứ thu thập được, tòa khẳng định bị cáo Phạm Thị Thiên Hà là chủ mưu và trực tiếp giết người.
Bị cáo Thảo là đồng phạm trực tiếp thực hiện hành vi phi tang xác nạn nhân.
Hai bị cáo Hoa và Huyên cũng bị tuyên án giết người và không tố giác tội phạm.
Với tội trạng đã được làm rõ, bị cáo Phạm Thị Thiên Hà đã bị tuyên án tử hình.
Các bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo, Nguyễn Ngọc Tâm Huyên và Trịnh Thị Hồng Hoa.
Bị tuyên phạt lần lượt 22 năm tù, 19 năm tù và 13 năm tù.